Còn nhiều khó khăn và vướng mắc trong triển khai công tác tổ chức lao động, hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam. Ở thực trạng này thì cũng đã làm hạn chế rất lớn đến hiệu quả giáo dục, cải tạo và tái hòa nhập cộng đồng cho phạm nhân, làm phát sinh nhiều vấn đề phức tạp tại các trại giam. Chi tiết hơn về vấn đề này thì mời quý vị cùng theo dõi vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Còn bây giờ thì mời quý vị cùng đến với phần tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, Viện Sử học Viện Hàn Lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Phối hợp với Nhà xuất bản Hà Nội và Công ty Cổ phần Tri thức Văn hóa Sách Việt Nam.
Đã tổ chức lễ ra mắt bộ sách Đại Nam Thực Lục 10 tập.
Đại Nam Thực Lục là bộ lịch sử lớn nhất và quan trọng nhất của nhà Nguyễn.
Do Quốc sử Quán Triều Nguyễn biên soạn trong 88 năm.
Gồm 560 quyển ghi chép thực toàn bộ lịch sử Việt Nam ở thế kỷ 19.
Đó là những chính sách lớn trong việc hoạch định phát triển kinh tế xã hội.
Đường lối đối ngoại bảo vệ an ninh quốc gia, khai thác và khẳng định chủ quyền biển đảo.
Những bài học về thi cử, bổ nhiệm, thăng hoặc là giáng chức.
Đại Nam Thực Lục biên soạn theo phương pháp biên niên.
Nên là rất cần, rất dễ để tra cứu sự kiện, nhân vật, địa danh, địa chí.
Theo trình tự thời gian và phương pháp kỷ sử có khả năng tái hiện diện mạo lịch sử.
Theo lát cắt của thời gian.
Bộ sách được tái bản lần thứ hai gồm 10 tập, dày gần 10.000 trang, khổ 16 x 24 cm.
In trên giấy cao cấp, bìa cứng, đóng hộp, thẩm mỹ và trang trọng.
Đáp ứng nhu cầu của đông đảo độc giả trong và ngoài nước.
Nhằm phục vụ công tác chiến đấu bảo đảm an ninh trật tự.
Tại địa bàn cơ sở có hiệu quả, Công an tỉnh Cao Bằng đã tổ chức lễ bàn giao xe ô tô.
Do Bộ Công an cấp cho công an 40 xã thị trấn biên giới.
Việc trang bị xe ô tô cho công an các xã biên giới thể hiện sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an.
Đối với lực lượng công an xã, nhất là các xã biên giới, địa bàn miền núi, vùng sâu vùng xa.
Có đường giao thông đi lại khó khăn, góp phần động viên cán bộ công an xã yên tâm công tác.
Chủ động trong tổ chức tuần tra kiểm soát địa bàn, phòng ngừa, đấu tranh.
Với loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Tại buổi lễ, Công an tỉnh Cao Bằng đã bàn giao 40 xe ô tô nhãn hiệu Suzuki Carry.
Do Bộ Công an cấp cho công an xã thị trấn biên giới thuộc các huyện Bảo Lạc, Bảo Lâm, Hạ Lan, Thạch An.
Hà Quảng Trùng Khánh và Quảng Hòa với mục đích là phục vụ công tác chiến đấu.
Bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật là cầu nối quan trọng để đưa pháp luật.
Lan tỏa vào cuộc sống của người dân.
Thời gian qua, Công an tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều giải pháp nâng cao hiệu quả công tác này.
Tạo chuyển biến rõ nét trong nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật trong quần chúng nhân dân.
Từng bước ngăn chặn và hạn chế hành vi vi phạm pháp luật. Thì phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 500 đến 1 triệu đồng đối với các hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Thứ hai là phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng đối với những hành vi sau đây. A. Tàng trữ, vận chuyển, chiếm đoạt chất ma túy trái phép. B. Tàng trữ, vận chuyển, mua.
Nội dung tuyên truyền đã được Thiếu tá Lương Văn Chiến, trưởng công an xã Tân Hương.
Huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái lựa chọn phù hợp với từng địa bàn và đối tượng, đem lại hiệu quả cao nhất.
Với phương châm mưa dầm thấm lâu, công tác tuyên truyền pháp luật của các chiến sĩ công an xã Tân Hương.
Đã góp phần nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của các tầng lớp nhân dân.
Góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Từ cái lúc ấy, tức là các anh công an chính quy về xã tuyên truyền thì nhất là về tức là giảm về cái tội phạm và ma túy này, tệ nạn xã hội, cờ bạc như trước đây.
Thì đến bây giờ thì giảm, tức là không còn xảy ra những các cái tình trạng tức là phức tạp như trước đây.
Buổi tuyên truyền pháp luật được công an xã Tân Hương, huyện Yên Bình phối hợp tổ chức tại 11 thôn.
Từ năm 2021 đến nay đã thu hút 2.900 lượt người dân tham gia. Nội dung.
Tuyên truyền tập trung vào các nghị định của chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội, luật phòng chống tác hại ma túy, công tác quản lý.
Thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Bên cạnh đó, các tổ hòa giải tại cơ sở đã được duy trì và hoạt động có hiệu quả.
Với 26 vụ hòa giải thành công trong năm 2021 đã mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Qua cái việc mà tuyên truyền phổ biến pháp luật đối với người dân.
Thì lực lượng công an xã nhận thấy là cái ý thức chấp hành pháp luật của người dân được nâng cao.
Và người dân cũng tự giác hiểu được cái việc mà vi phạm pháp luật của mình là sai.
Và cũng tự giác cùng với lực lượng công an xã chấp hành pháp luật để duy trì cái việc đảm bảo an ninh trật tự trên của địa phương.
Còn đây là chương trình phổ biến giáo dục pháp luật cho gần 500 học sinh.
Trường Trung học phổ thông Trạm Tấu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Những kiến thức pháp luật bổ ích.
Phòng chống các loại tội phạm và phòng chống tác hại của ma túy.
Tạc hại của mạng xã hội, giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Trường bọn em cũng là một trường ở vùng sâu vùng xa.
Thế nên là đối với các trường khác thì cũng sẽ có những cái hạn chế.
Bây giờ các anh chị lên tuyên truyền cho bọn em thì bọn em rất là cảm ơn.
Rất là vui vì đã được học tập và tiếp thu những cái kiến thức rất là bổ ích ạ.
Hoạt động này là hoạt động vô cùng thiết thực, có ý nghĩa.
Đặc biệt là đối với các em học sinh người dân tộc thiểu số.
Mong muốn sau những buổi tuyên truyền như thế này.
Học sinh sẽ có cơ hội, có điều kiện tiếp cận những kiến thức.
Hiểu biết pháp luật và các em sẽ chấp hành tốt pháp luật.
Và trở thành một người công dân có ích.
Thời gian qua, công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Được các ngành, các cấp, các địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Triển khai sâu rộng bằng nhiều hình thức phù hợp với tình hình thực tế.
Việc đổi mới đa dạng các hình thức tuyên truyền đã giúp người dân.
Nhất là các em học sinh dễ dàng hơn trong việc tiếp cận.
Góp phần đưa các chính sách pháp luật lan tỏa vào cuộc sống.
Và qua thực tiễn theo dõi thì khi mà tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Đến với các bạn học sinh thì một số cái hành vi vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông trật tự cũng đã được giảm đáng kể.
Còn ngoài ra thì tinh thần và ý thức của các bạn học sinh.
Đối với việc phòng chống tác hại của ma túy.
Phòng chống tệ nạn ma túy xâm nhập vào học đường cũng đã được nâng lên rất là rõ rệt.
Pháp luật được đưa về.
Cơ sở lan tỏa vào cuộc sống.
Ý thức tôn trọng, chấp hành pháp luật của người dân được nâng cao.
Người dân tự biết bảo vệ mình.
Xây dựng môi trường sống lành mạnh trong cộng đồng dân cư.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần ổn định và phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Duy Phương.
Sinh năm 1987 ở xã Tân Phong, huyện Bình Xuyên.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo tài liệu của cơ quan công an, do cần đủ tiêu chuẩn để được đi làm.
Phương lên mạng xã hội truy cập vào trang nhận làm giả giấy tờ.
Và có gắn đường link của đối tượng làm giả.
Sau đó Phương kết bạn với một tài khoản Zalo.
Và nhắn tin cung cấp thông tin hình ảnh của mình.
Đặt làm một chứng chỉ tiếng Anh TOEIC giả với giá 2,5 triệu đồng.
Đến giữa tháng 5 năm 2022, khi Phương đến bưu điện nhận bưu phẩm.
Bên trong có đơn hàng, các giấy tờ tài liệu chứng chỉ tiếng Anh giả.
Mang tên Bùi Duy Phương thì bị lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện thu giữ.
Khoảng 15 h 30 phút chiều ngày 2 tháng 6.
Tại một kho hàng trên đường Liên ấp 120.
Xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, người dân phát hiện cháy bên trong kho chứa hàng của một công ty.
Chỉ trong ít phút, ngọn lửa đã lan rộng.
Đồng thời gây ra nhiều tiếng nổ khiến cột khói bốc cao.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh.
Đã điều nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Không để cháy lan sang khu vực xưởng sản xuất lân cận.
Đồng thời di rời tài sản ra bên ngoài để hạn chế thiệt hại.
Sau nhiều tiếng đồng hồ nỗ lực, vụ cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo các công nhân, khu vực xảy ra cháy là nơi chứa hàng hóa giày dép của công ty.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được làm rõ.
Thưa quý vị, trong những năm qua, nhà nước ta không ngừng hoàn thiện cơ chế chính sách.
Nhằm thu hút doanh nghiệp, cá nhân hợp tác với các trại giam.
Để tổ chức lao động, hướng nghiệp.
dạy công nhân
Cho phạm nhân, góp phần giúp phạm nhân sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Có thể thuận lợi tìm kiếm việc làm, ổn định cuộc sống.
Hòa nhập cộng đồng, hạn chế vi phạm pháp luật và tái phạm tội.
Tuy nhiên thì do phần lớn các trại giam đóng trên địa bàn vùng sâu vùng xa.
Điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn và giao thông không thuận lợi.
Nên là khó thu hút được các doanh nghiệp hợp tác.
Và quan trọng nhất là hiện nay chưa có một hành lang pháp lý cụ thể.
Để huy động sự tham gia của các doanh nghiệp, tổ chức cùng phối hợp.
Với các cơ quan nhà nước tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam.
Đáp ứng yêu cầu của thực tiễn.
Vậy bằng cơ chế nào, với các chính sách cụ thể ra sao?
Để nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác tổ chức lao động dạy nghề.
Tạo bước đệm cho phạm nhân tái hòa nhập cộng đồng.
Nội dung này sẽ có trong mục vấn đề và chính sách hôm nay.
Với khách mời là ông Nguyễn Công Hồng.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội. Thực ra nói sau khi chấp hành án thì chúng tôi vẫn thực hiện làm cái nghề này thì ra ngoài xã hội.

Xong án phạt tù thì bản thân tôi cũng như là tất cả các phạm nhân khác sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong.
Việc tìm kiếm việc làm cũng như là ổn định cuộc sống.
Để tháo gỡ những khó khăn trong tổ chức lao động, dạy nghề cho phạm nhân.
Trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2019.
Có 24 trên 54 trại giam của Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị doanh nghiệp.
Tổ chức 154 điểm lao động dạy nghề ngoài trại giam.
Tạo điều kiện phù hợp cho phạm nhân về tâm lý lao động.
Thái độ chấp hành cải tạo và tiếp thu kiến thức trong dạy nghề truyền nghề.
Góp phần cải thiện đời sống cho phạm nhân và tăng giá trị đầu tư.
Trở lại phục vụ xây dựng cơ sở vật chất trại giam.
Tuy nhiên, vướng mắc lớn nhất vẫn là hành lang pháp lý.
Để thu hút các doanh nghiệp đầu tư lâu dài và hiệu quả.
Và trong cái thời gian này thì cái công tác lao động ngoài trại giam của chúng tôi.
Cũng là hết sức hạn hẹp, chưa được đánh giá và chú trọng.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng xác định.
Nếu không tạo cái công ăn việc làm cho phạm nhân.
Thì cái công tác giáo dục dạy nghề cũng như là truyền nghề.
Và đặc biệt là sau này cái việc mà tái hòa nhập cộng đồng.
Đối với lại phạm nhân hết sức khó khăn.
Thưa quý vị, lao động không chỉ là một nội dung bắt buộc.
Trong quá trình cải tạo chấp hành án phạt tù của phạm nhân.
Mà với họ đây là một quyền lợi chính đáng.
Thực tế cũng cho thấy là việc đổi mới hình thức tổ chức lao động dạy nghề cho phạm nhân.
Là rất cần thiết.
thế nhưng mà làm như thế này
Thế nào để hoạt động tổ chức lao động dạy nghề cho phạm nhân?
Thực sự có chuyển biến và làm tiền đề.
Để giúp phạm nhân tái hòa nhập cộng đồng tốt hơn.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Khách mời của chương trình ông Nguyễn Công Hồng.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
Sẽ chia sẻ cụ thể ngay sau đây.
Vâng, trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho vấn đề và chính sách.
Thưa ông thì thực tiễn đang đặt ra những yêu cầu như thế nào?
Đối với việc phải đổi mới cái hình thức tổ chức lao động.
Cho phạm nhân ngoài trại giam.
Các cái trại, đặc biệt là các cái trại miền Bắc.
Như tôi biết, tôi đã từng đi cả cái trại miền Bắc rồi.
Cái diện tích rất hẹp, toàn là ở những nơi hẻo lánh.
Tổ chức lao động cho phạm nhân là rất khó.
Trước hết ở trong trại là khó lắm.
Và cái hai là hình thức lao động của phạm nhân.
Nếu mà tổ chức nông trại.
Cũng chủ yếu mà tôi hay nói đùa với các bạn là.
Là may sẵn.
Tức là có được nghề gì thì làm nghề ấy.
Chủ yếu là thủ công đan lát.
Rồi thì nông nghiệp thì Bắc hoạch điều.
Ở trong miền Nam thì bóc hạt điều.
Ngoài đấy thì những cái ấy.
Thì có nghĩa là trại tạo ra.
Ngoài họ đầu tư vào.
Trại tìm được cái việc gì.
Thì làm việc ấy chứ không phải là máy đo.
Tức là định hướng cho người ta.
Vì chúng ta nói thế.
Phạm nhân người ta cũng là một con người.
Do sai lầm người ta vào trong.
Thì vào trong cái thời gian người ta ấy.
Nếu mà chúng ta tổ chức cho lao động hướng nghiệp.
Và có một cái nghề.
Thậm chí là dạy nghề nhất định.
Thì sau này họ trở về cộng đồng.
Họ sẽ đỡ.
Họ có cái điều kiện hơn.
Họ có dễ tìm công ăn việc làm hơn.
Và sẽ là.
Đối với chúng ta là họ sẽ.
Cái khả năng tái phạm tội sẽ giảm hơn.
Vâng, hiện thì chưa có hành lang pháp lý.
Để triển khai thực hiện việc tổ chức lao động.
Cho phạm nhân ngoài trại giam.
Trong bối cảnh này thì việc Quốc hội xem xét.
Ban hành nghị quyết.
Thí điểm mô hình tổ chức.
Hoạt động lao động hướng nghiệp.
Và dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Có ý nghĩa như thế nào thưa ông?
Tôi nghĩ là.
Cần thiết phải có những cái quy định của nhà nước.
Để giải quyết một cách thấu đáo.
Vấn đề lao động của phạm nhân.
Mà tôi đã nói.
Như tôi đã nói.
Lao động vừa là nghĩa vụ.
Là nội dung giáo dục.
Vừa là nghĩa vụ phạm nhân.
Nhưng đó cũng có cái quyền của người ta.
Và là trách nhiệm của nhà nước.
Phải tổ chức trong thời gian.
Người ta chấp hành hình phạt.
Chấp hành cái đấy.
Phải tổ chức cho người ta lao động.
Đặc biệt nếu như tổ chức lao động.
Mà hướng nghiệp cho phạm nhân này càng tốt.
Chính vì vậy.
Cho nên tôi thấy là.
Cái việc mà Quốc hội.
Xem xét để cho.
Ban hành những cái văn bản.
Để tạo cái cơ sở pháp lý.
Mà trong đó là Bộ Công an.
Để giải quyết cái vấn đề lao động.
Phạm nhân trong ngày nay là hết sức cần thiết.
Vâng, một câu hỏi cuối cùng ạ.
Theo ý kiến của cá nhân ông.
Thì khi mà đã có một hành lang pháp lý cụ thể.
Thì việc chuẩn bị và thực thi các chính sách tổ chức lao động.
Dạy nghề và chuẩn bị cho phạm nhân.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Sẽ cần phải tiếp tục cân nhắc tới những vấn đề gì ạ?
Phải làm sao hết sức công bằng.
Công khai, minh bạch.
Thì tôi nghĩ là đảm bảo được những cái yếu tố như thế.
Thì cái chuyện đưa phạm nhân ra làm ra ngoài.
Và để mà qua đó người ta lao động.
Qua lao động để giáo dục người ta.
Qua lao động để người ta học được một cái nghề này, nghề kia.
Rồi thậm chí nếu như mà làm được nhiều.
Mà trích một phần mà cho người ta để có thể người ta.
Tiết kiệm hoặc là thu nhập sau này người ta về.
Người ta có thể dễ dàng ổn định cuộc sống hơn.
Thì cái ấy là cái hết sức cần thiết.
Và tôi nghĩ là sẽ có hiệu quả.
Thì nhưng mà như tôi muốn nói lại là.
Khi ra thì phải cân nhắc vì xuất phát điểm ở đâu là đó là.
Là giáo dục cải tạo.
Là chấp hành án phạt tù.
Thì làm sao anh ra ngoài nhưng anh vẫn đảm bảo được.
Chế độ chấp hành án.
Giáo dục cải tạo thì là như thế là đạt hiệu quả.
Vì chúng ta sẽ vừa là giáo dục cải tạo được phạm nhân.
Nhưng mà vừa cho đảm bảo cái quyền của người ta được lao động.
Hướng nghiệp, được học nghề.
Để sau này người ta trở về cộng đồng thì tái hòa nhập cộng đồng một cách dễ dàng hơn.
Vâng ạ, xin được cảm ơn ông Nguyễn Công Hồng.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
Với những chia sẻ vừa rồi.
Một lần nữa cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho vấn đề và chính sách sáng ngày hôm nay.
Và an ninh ngày mới sẽ tiếp tục với một số chính sách đáng chú ý.
Nghị định số 23/2022 NDCP ngày 25 tháng 4 năm 2022 của Chính phủ.
Về thành lập, sắp xếp lại, chuyển đổi sở hữu.
Chuyển giao quyền đại diện chủ sở hữu tại doanh nghiệp.
Do nhà nước giữ 100% vốn điều lệ, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Trong đó, quy định doanh nghiệp khi thành lập phải có mức vốn điều lệ không thấp hơn 100 tỷ đồng.
Nghị định cũng quy định cụ thể cho một số trường hợp kinh doanh mang tính đặc thù riêng.
Theo đó, về các hình thức liên kết đào tạo với nước ngoài.
Nghị định 24/2022 NDCP có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Quy định liên kết đào tạo với nước ngoài được thực hiện theo các chương trình đào tạo sau đây.
Do hai bên xây dựng, cấp văn bằng chứng chỉ của nước ngoài hoặc cấp văn bằng chứng chỉ của nước ngoài và của Việt Nam.
Chương trình đào tạo của nước ngoài, cấp văn bằng chứng chỉ của nước ngoài.
Chương trình đào tạo của nước ngoài chuyển giao, cấp văn bằng chứng chỉ của nước ngoài hoặc cấp văn bằng chứng chỉ của nước ngoài và của Việt Nam.
Liên kết đào tạo với nước ngoài được thực hiện toàn phần tại Việt Nam.
Hoặc thực hiện một phần tại Việt Nam và một phần tại nước ngoài do các bên liên kết đào tạo quyết định.
Cũng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2022, Nghị định số 25/2022 NDCP sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 47/2011 NDCP ngày 17 tháng 6 năm 2011 của Chính phủ, quy định chi tiết thi hành một số nội dung của luật bưu chính.
cụ thể mức giảm giá cước tối đa đối với dịch vụ bưu chính được khai thông báo theo quy định